Để đáp ứng nhu cầu của người dân, trong thời gian gần đây hình thức xe limousine đưa đón khách tại nhà được sử dụng rất nhiều bởi sự thuận tiện.
Sự bùng phát của loại hình vận tải này đang có nguy cơ ủn tắc, gây rối loạn giao thông trong nội đô.
Có giải pháp nào để quản lý loại hình vận tải này hay không? Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hình thức xe hợp đồng là loại hình vận chuyển hành khách bằng xe 16 chỗ nhưng được hoán cải thành xe 9 chỗ, thường được gọi là limousine.
Chỉ cần gọi điện thoại hoặc thông qua văn phòng đại diện bán vé ngay trên phố, người dân sẽ được xe đón tại địa điểm hẹn để có một chuyến đi dài liên tỉnh.
Tính đến hết năm 2018, riêng thành phố Hà Nội đã có hơn 11.300 xe hợp đồng từ 9 tới 16 chỗ.
Không phải trả tiền bến bãi, không thuế giá trị gia tăng, lại đưa đón khách tại nhà, nhưng giá vé của limousine chỉ nhỉnh hơn giá vé xe khách thông thường từ 30 tới 50 ngàn đồng một lượt.
Các chuyên gia cho rằng về phía người dân rất ủng hộ.
Loại hình vận tải này vì thuận tiện, giá rẻ.
Tuy nhiên, nếu xét trên tổng thể, có thể thấy song song với sự phát triển của limousine lại là sự vắng đi trông thấy của những tuyến xe khách cố định.